Nhằm khống chế sự lây lan dịch cúm gia cầm đang xảy ra trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục thực hiện đồng loạt các biện pháp vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường.
Nhằm ngăn chặn và dập tắt dịch cúm Ah5N6 đang xảy ra.
Tỉnh Quảng Ngãi quyết định cho Chi cục Chăn nuôi và Thú y tạm ứng 8.400 lít hóa chất iodine.
Để kịp thời cung cấp cho các địa phương.
Số hóa chất này sẽ được sử dụng ngay để tiêu độc khử trùng môi trường.
Chuồng trại chăn nuôi trên phạm vi toàn tỉnh.
Đồng thời, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã bố trí nguồn kinh phí 10,5 tỷ đồng hỗ trợ các địa phương.
Vùng đang bị dịch cúm, triển khai tiêm đại trà phòng chống dịch cho gia súc, gia cầm.
Các ban ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu các địa phương.
Người chăn nuôi gia súc, gia cầm phải tuân thủ nghiêm ngặt lịch tiêm phòng, chống dịch.
Chấp hành đúng lịch nuôi thời vụ để tránh xảy ra dịch bệnh trên đàn nuôi.
Nếu để xảy ra dịch bệnh, buộc phải tiêu hủy.
Thì chủ chăn nuôi sẽ không được hỗ trợ thiệt hại nếu không chấp hành.
Hiện công tác tiêm vaccine phòng dịch cho đàn gia cầm tại Quảng Ngãi vẫn đang được tiến hành.